Do ảnh hưởng của hạn hán xâm nhập mặn đã làm cho mực nước trong hệ thống thủy lợi Nhật Tảo.
Thuộc địa bàn huyện Tân Trụ, tỉnh Long An khô cạn dẫn đến sạt lở bờ sông rất nghiêm trọng.
Ghi nhận từ ngày 25 tháng 2 đến nay thì trên địa bàn huyện Tân Trụ đã xảy ra 4 vụ sạt lở lớn.
Chia cắt hai tuyến giao thông nông thôn.
Bốn điểm sạt lở lớn ở các xã Bình Trinh Đông, Lạc Tấn, xã Bình Trinh Đông và xã Quê Mỹ Thạnh.
với tổng chiều dài hơn 110 mét.
Trong 4 vụ sạt lở thì có 2 tuyến bị chia cắt giao thông thôn.
Làm thiệt hại hai ao cá cảnh của người dân trị giá khoảng 500 triệu đồng.
Ngoài ra trên sông Vàm Cỏ Tây, do dòng chảy thay đổi đã làm sạt lở khoảng 100 mét bờ sông.
Thuộc địa bàn xã Nhật Ninh, rất may không có thiệt hại về người. Hiện giờ trong thời gian vừa qua, cách đây khoảng tuần thì nó sạt lở trên địa bàn quê Thạnh là hai cái hào cá. Hiện giờ đã đang sạt cái cầu Ông Đò này nữa, coi như là làm khó khăn cho việc đi lại của.
Nguyên nhân bước đầu được xác định mực nước dưới sông xuống quá thấp đã tạo ra áp lực đẩy đất ra ngoài.
Gây sạt lở các khu vực ven bờ. Ngoài ra, một số ao nuôi thủy sản của người dân nằm sát sông.
Khi sông cạn nước đến đáy đã tạo ra độ chênh lệch mực nước dẫn đến vỡ bờ sông.
Ở cầu Ông Đò thì nó bứt ngang cái đường đến chân cầu.
Thì hai cái điểm đó là hai điểm lớn.
Ngoài ra thì những cái điểm nhỏ ở các cái sông rạch nhỏ thì nó cũng ảnh hưởng như là các cái mảng lá.
Vừa nước ven sông thì nó cũng có bị sạt lở.
Thì huyện đã phối hợp với Sở Nông nghiệp để khảo sát và có cái cách khắc phục nhanh.
Hiện tượng sạt lở bờ sông thuộc hệ thống thủy lợi Nhật Tảo sẽ còn tiếp tục diễn ra nếu như mực nước.
Không được nâng lên để giảm độ chênh lệch và khi có mưa lớn xuất hiện.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã chỉ đạo sở ngành liên quan phối hợp với địa phương khắc phục.
Ngay các điểm sạt lở, tiến hành khảo sát và thiết kế phương án gia cố để bảo đảm an toàn tính mạng.
Và tài sản của người dân.